Ngày 21 tháng 5, Quốc hội thảo luận tại hội trường về các dự án luật giáo dục sửa đổi và luật kiến trúc.
Đối với vấn đề triển khai chương trình giáo dục phổ thông qua sách giáo khoa.
Có ý kiến cho rằng việc xã hội hóa công tác biên soạn sách giáo khoa ở thời điểm hiện nay là rất cần thiết.
Nhiều đại biểu băn khoăn đối với quy định Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có quyền lựa chọn sách giáo khoa.
Để sử dụng trong các cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn theo quy định của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo.
Vì có thể gây ra tình trạng loạn sách giáo khoa.
Trong phiên thảo luận, nhiều đại biểu tán thành với việc nâng chuẩn giáo viên mầm non từ trung cấp lên cao đẳng sư phạm.
Nhằm đáp ứng được những yêu cầu cao, góp phần nền tảng cho sự phát triển đầu đời, hình thành nhân cách của trẻ.
Buổi chiều, Quốc hội làm việc ở hội trường, nghe báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật kiến trúc.
Sáng ngày 21 tháng 5 tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp thảo luận.
Cho ý kiến đối với một số vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo từ sau phiên họp thứ 15 đến nay.
Đây là nội dung chính được báo Thanh Niên phản ánh qua bài viết tập trung điều tra, truy tố, đưa ra xét xử 8 đại án.
Tám vụ án nghiêm trọng phức tạp dư luận xã hội quan tâm trong năm 2019 gồm.
Vụ án xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Vụ án xảy ra tại công ty Hải Thành thuộc Quân chủng Hải quân.
Vụ án xảy ra tại Mobifone AVG.
Vụ án xảy ra tại công ty cổ.
Phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí PVB Phú Thọ.
Vụ án xảy ra tại Ngân hàng Phương Nam.
Vụ án vi phạm về quản lý đất đai tại Đà Nẵng.
Vụ án xảy ra tại Tổng công ty Bia rượu nước giải khát Sabeco.
Vụ án liên quan đến dự án tại số 8 đến 12 Lê Duẩn, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Hàng nghìn chủ tàu cá đang khốn đốn vì quy định mới về quản lý đánh bắt tàu cá theo chiều dài.
Đây cũng chính là nội dung của bài viết.
Quy định mới tàu cá dài trên 15 mét mới được đánh bắt vùng khơi.
Hàng nghìn chủ tàu khốn đốn.
Trên báo Lao động.
Quyết định 1481 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có hiệu lực từ ngày 2 tháng 5.
Trước kia, tàu lắp máy có tổng công suất máy chính từ 90 CV trở lên.
Được khai thác thủy sản tại vùng khơi và vùng biển cả.
Không được khai thác thủy sản tại vùng biển, ven bờ và vùng lộng.
Nhưng theo luật thủy sản mới, tàu cá phải đảm bảo dài 15 mét trở lên mới được đánh bắt tại vùng khơi.
Quy định này đang bộc lộ nhiều bất cập, gây bức xúc cho ngư dân.
Và khó khăn cho cả cơ quan quản lý nhà nước.
Để bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của nhân dân, thành phố Hà Nội đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Xử lý các sự cố đê điều xảy ra trong năm 2000.
Thực tế tiến độ triển khai các dự án này hiện nay ra sao?
Đang là vấn đề dư luận quan tâm khi mùa mưa bão đã cận kề.
Kính mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết.
Đẩy nhanh tiến độ xử lý sự cố đê điều trên báo Hà Nội Mới.
ngày mười bảy tháng một năm hai nghìn mười chín
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chấp thuận chủ trương đầu tư 485,5 tỷ đồng.
Xử lý khẩn cấp 14 công trình trên địa bàn huyện Chương Mỹ.
Và 8 công trình trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Hiện các công trình này đang được gấp rút khẩn trương.
Phấn đấu đưa vào sử dụng trước mùa mưa bão năm 2020.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 3.
Còn trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay phản ánh về việc xem xét lại cách tính giá điện.
Báo cáo trước Quốc hội.
Trong phiên khai mạc ngày 20 tháng 5, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết.
Các cơ quan chức năng đang thanh tra làm rõ việc tăng giá điện, phương pháp tính và thu tiền điện.
Bảo đảm công khai minh bạch đúng quy định pháp luật.
Theo nhiều đại biểu Quốc hội, vấn đề giá điện đang gây nhiều băn khoăn cho người dân.
Và cần phải điều chỉnh, giải thích hợp lý.
Hàng loạt doanh nghiệp nhà nước lỗ nặng là nhan đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Thông tin trên được Kiểm toán Nhà nước đưa ra trong báo cáo tổng hợp kết quả.
Kiểm toán năm 2018 vừa trình Quốc hội.
Qua kiểm toán 253 doanh nghiệp nhà nước, kiểm toán nhà nước đánh giá khái quát hoạt động.
Của nhiều ông lớn chưa hiệu quả, dù kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Cụ thể, nhiều tập đoàn, tổng công ty nhà nước quản lý nợ chưa chặt chẽ để phát sinh nợ phải thu quá hạn.
Như Tập đoàn Điện lực Việt Nam 547 tỷ đồng, công ty mẹ Mobifone 510 tỷ đồng.
Công ty mẹ Becamex 8.765 tỷ đồng.
Những thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.